Hôm nay, cả nước đã có 16 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số trường hợp được điều trị khỏi tại Việt Nam lên 144 trên 255 trường hợp.
Như vậy, số ca khỏi bệnh đã chiếm đến 56,4% trong tổng số ca bệnh ở nước ta.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng số ca mắc COVID-19 ở Việt Nam là 255 trường hợp.
Trong đó 158 người từ nước ngoài chiếm 62,2%, 97 người lây nhiễm thứ phát.
Cũng trong sáng nay, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay, 28 nhân viên y tế.
Từng chăm sóc cho bệnh nhân số 254 tại Bệnh viện Thận Hà Nội đã có kết quả xét nghiệm bước đầu âm tính với COVID-19.
Tuy nhiên, những trường hợp này vẫn được cách ly tập trung 14 ngày để xét nghiệm lại.
Cũng vào sáng nay, trong số 16 bệnh nhân nhiễm COVID-19 khỏi bệnh được công bố.
Tại khoa truyền nhiễm, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận đã làm thủ tục công bố khỏi bệnh.
Cho hai bệnh nhân số 36 và số.
Đây là hai bệnh nhân cuối cùng trong số 9 bệnh nhân được điều trị và cho xuất viện trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Bệnh nhân số 36 là bệnh nhân nữ 64 tuổi ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, là người giúp việc cho bệnh nhân số 34.
Còn bệnh nhân số 44 là nam, 13 tuổi, ở huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, tiếp xúc gần với bệnh nhân số 37, là nhân viên của bệnh nhân số 34.
Sau nhiều ngày theo dõi, cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Hai bệnh nhân trên không có biểu hiện bất thường, luôn ổn định.
Có kết quả âm tính với COVID-19 lần 3 và hoàn toàn có đủ điều kiện để xuất viện và được đưa đi cách ly tiếp 14 ngày.
Tại trung tâm điều trị bệnh nhân covid mười chín của tỉnh.
Như vậy đến nay tỉnh Bình Thuận đã trải qua 28 ngày liên tục không ghi nhận thêm ca bệnh mới và 9 trên 9 ca mắc đều được điều trị khỏi.
Hôm nay, Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng đã làm thủ tục cho bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 153, số 135 tại Việt Nam xuất viện trở về quê nhà.
Sau khi có kết quả xét nghiệm.
Ba lần âm tính.
Và đây cũng là bệnh nhân cuối cùng tại thành phố Đà Nẵng được điều trị khỏi bệnh.
Nhân 135 là bệnh nhân nữ, quê tỉnh Nghệ An.
Sau khi về nước ngày 21 tháng 3, bệnh nhân được cách ly tập trung và xác định dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 25 tháng 3.
Sau 15 ngày điều trị, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần và cho kết quả đều âm tính với virus.
Trong quá trình điều trị cho bệnh nhân, Bệnh viện Đà Nẵng đã tuân thủ tuyệt đối các quy trình, phác đồ.
Điều trị của Bộ Y tế, đảm bảo tránh lây nhiễm chéo cho đội ngũ y bác sĩ trực tiếp chăm sóc.
Trong đó, đặc biệt chú ý đến việc trấn an tâm lý.
Chúng tôi thấy rằng là trong quá trình điều trị thì mọi cái vấn đề mà liên quan tới câu từ chẩn đoán.
Rồi các cái xét nghiệm, rồi tầm soát, rồi tránh lây nhiễm cho nhân viên y tế thì đều chúng tôi làm theo các quy trình của Bộ Y tế.
Tuy nhiên mà phải nói rằng là chúng tôi phải nhấn mạnh một điều là phải là chúng tôi theo cái tiêu chí là cá thể hóa.
các là mỗi bệnh nhân thì có một cái
các bệnh nhân thì có một cái cá tự hóa cho nên chúng tôi
Trên cái nền của phác đồ điều trị của Bộ Y tế đó, thì chúng tôi cũng cá thể hóa từng người bệnh.
Và như vậy thì như thấy rằng là cái kết quả mang lại ngày hôm nay thì chúng tôi cũng rất là vui mừng.
Bước đầu như vậy là rất là vui mừng.
Tuy nhiên rằng là mọi điều cũng vẫn ở phía trước.
Chúng tôi cũng tham gia những cái ca bệnh nặng của các đầu.
Thì chúng tôi vẫn thấy rằng là cái vấn đề mà đối phó với lại dịch Covid này thì nó cũng rất là phức tạp chứ không phải đơn giản chúng ta nghĩ.
Làm thế nào đó cho người bệnh nhân họ giảm stress, họ lo lắng thì sau đó hợp tác với chúng tôi.
như hai bệnh nhân người anh thì hai ngày đầu họ cũng hợp tác
Nhưng sau đó thì họ rất hợp tác và họ rất là vui.
Còn đối với những bệnh nhân mà người Việt chúng ta thì các em là hoảng loạn thì cái tâm lý của mình thôi.
Mình vào mình cử những điều dưỡng mà vui vẻ, có khả năng làm tiếp xúc an lòng bệnh nhân thì họ vào tiếp xúc nhiều hơn.
Thì sau đó 1-2 ngày thì bệnh nhân cảm thấy rất là bình ổn về tâm lý.
Chính điều đó thì tạo điều kiện tốt hơn cho chúng ta trong quá trình điều trị.
Nhân thứ sáu cũng là bệnh nhân cuối cùng dương tính với Covid-19 tại Đà Nẵng đã được điều trị khỏi.
Đây là một thành công bước đầu đáng được ghi nhận.
Thể hiện sự cố gắng nỗ lực của các chiến sĩ áo trắng trên trận tuyến đẩy lùi dịch bệnh Covid.
19. Bây giờ rất là xúc động mà cũng không biết nói gì hơn.
Cảm giác là thứ nhất là vui cho bệnh nhân, vui cho tất cả các anh em trong khoa là coi như là có một thành công bước đầu.
Nhưng mà mình cũng không nói trước được gì, mình thấy là hiện tại là cuộc chiến với lại chống Covid thì rất là còn dài.
Nó còn gian nan.
Thì đó là thành công, là vui được bước đầu thôi.
Hy vọng là mọi việc đều tốt đẹp hết ạ.
Được biết, sau khi bệnh nhân cuối cùng xuất viện, toàn bộ ekip bác sĩ cùng đội ngũ điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Sau hơn 6 tuần tham gia điều trị từ ca bệnh nhân đầu tiên cũng tạm thời nghỉ việc và được cách ly 14 ngày theo quy định.
Tại khu cách ly của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, 153 công dân về từ cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Tháng trước đã hết thời gian cách ly tập trung.
Bộ đội Biên phòng và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình đã hoàn thiện thủ tục đưa các công dân trên trở về địa phương.
Các lực lượng chức năng tổ chức trao giấy chứng nhận hết thời gian cách ly 14 ngày theo quy định.
Và toàn bộ giấy tờ tùy thân cho 153 công dân, chủ yếu là công dân Hà Tĩnh và Quảng Bình về nước từ tháng 3.
Qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Trong thời gian cách ly, các công dân được bảo đảm đầy đủ tiêu chuẩn chế độ về đời sống vật chất, tinh thần theo quy định. Lực lượng y bác sĩ theo dõi sức khỏe, thăm khám.
Tại khu cách ly của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình không phát hiện trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình đã phối hợp điều động các xe ô tô đưa các công dân trở về địa phương.
Và sẽ tiếp tục thực hiện cách ly tại gia đình theo quy định.